Sau 6 tháng từ khi công bố tái bùng phát dịch tả lợn châu Phi đến nay, 40 xã thị trấn của 8 huyện thành phố xuất hiện dịch trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã kiểm soát và công bố hết bệnh dịch theo quy định.
Dịch tả lợn châu Phi tái phát trên địa bàn tỉnh Hà Giang từ ngày 18 tháng 6 tại xã Trung Thành, huyện Vị Xuyên, sau đó lan rộng ra hơn 100 thôn ở 40 xã phường thị trấn của 8 trên 11 huyện thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh và tiêu hủy là trên 2.300 con, với tổng trọng lượng hơn 100.000 kg.
Tính đến ngày 16 tháng 12, tất cả 40 xã thị trấn của tỉnh Hà Giang đã qua 30 ngày không phát sinh lợn mắc bệnh. Tuy nhiên, các địa phương vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tập trung tái đàn ở những cơ sở chăn nuôi thực hiện tốt chăn nuôi an toàn sinh học, tái đàn theo lộ trình từng bước tránh ồ ạt.